Liên quan đến vụ án giết lái xe ôm cướp tài sản do đối tượng Lù Xuân Minh gây ra vào ngày 7 tháng 1 năm 2023 tại xã Hoàng Thèn, huyện Phong Thổ.
Vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định bổ sung, quyết định khởi tố vụ án hình sự, quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Lò Văn Xé, 57 tuổi, trú ở xã Bản Lang, huyện Phong Thổ về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra xác định, sau khi thực hiện hành vi giết người cướp tài sản vào ngày 7 tháng 1, đối tượng Lù Xuân Minh đã đến nhà của Pờ Văn Hà, sinh năm 1966, là bạn nghiện ở gần nhà xé để nhờ mua ma túy.
Hà không có nhà, Minh đã nhờ Xé mua hộ hai lần ma túy để cùng nhau sử dụng tại phòng ngủ của nhà Xé. Hiện đối tượng đã được đưa về cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi.